Tại Hà Nội đã diễn ra phiên khai mạc Hội nghị Liên đoàn các tổ chức kỹ sư ASEAN lần thứ 38, CAFIO 38.
Đây là hoạt động thường niên và năm nay Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam tiếp nhận vai trò chủ tịch.
Và chủ trì hội nghị Cafeo 38 từ ngày 18 đến 26 tháng 11.
Thay mặt Chính phủ Việt Nam, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đến tham dự và đọc diễn văn khai mạc.
Hội nghị Cafeo 38 tập trung vào một số hội thảo trực tuyến như tác động của đại dịch COVID-19.
Với ngành giao thông vận tải và logistics ASEAN, lập bản đồ khu vực thảm họa rủi ro.
Nhằm giảm thiểu tác động của thảm họa thiên tai, giải pháp công nghệ và quản lý trong kết nối cơ sở hạ tầng.
Về năng lượng, sáng kiến hợp tác giữa khối kỹ sư ASEAN với các nước châu Á Thái Bình Dương.
Trao danh hiệu cao quý cho Liên đoàn Kỹ sư ASEAN.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam khẳng định, bối cảnh thế giới diễn biến phức tạp.
Hơn lúc nào hết, ASEAN cần nâng cao năng lực ứng phó với các nguy cơ thông qua việc củng cố hạ tầng kỹ thuật.
Củng cố các lực lượng chuyên môn, đặc biệt là sự sẵn sàng tham gia của người dân.
Trong đó vai trò của các kỹ sư, các tình nguyện viên rất quan trọng.
Cafeo 38 tiếp tục khẳng định cam kết của Liên đoàn các tổ chức kỹ sư ASEAN.
Trong việc thực hiện tầm nhìn cộng đồng ASEAN đến năm 2025.
Và chương trình nghị sự 2030 của Liên Hợp Quốc về phát triển bền vững.
Thông qua việc củng cố, khởi xướng các chương trình hợp tác kỹ thuật cao.
Thúc đẩy việc sử dụng công nghệ số, kỹ thuật số để xây dựng cộng đồng ASEAN kết nối, công bằng và thịnh vượng.